Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng 2 Hải quân đóng trên địa bàn xã Long Sơn, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và thăm tặng quà các gia đình chính sách tại Đồng Nai.
Đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận và biểu dương những kết quả đạt được trong công tác huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu của các cán bộ, chiến sĩ vùng 2 Hải quân trong năm 2017 vừa qua.
Đồng thời yêu cầu lãnh đạo Bộ Tư lệnh Vùng tiếp tục phát huy truyền thống, chăm lo tốt hơn nữa cho cán bộ, chiến sĩ trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới của dân tộc.
Đồng chí Võ Văn Thưởng lưu ý, nhiệm vụ của lực lượng hải quân nói chung và của các chiến sĩ vùng 2 hải quân nói riêng trong năm 2018 và những năm tiếp theo là rất nặng nề.
Đòi hỏi cán bộ, chiến sĩ vùng 2 Hải quân phải nêu cao tinh thần cảnh giác, tiếp tục củng cố và xây dựng lực lượng, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, các nhiệm vụ do Đảng, Nhà nước và Bộ Quốc phòng giao phó.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, hôm nay tại Đồng Nai, đồng chí Võ Văn Thưởng cũng đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết một số gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn ở xã Bình Sơn.
huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Võ Văn Thưởng đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, gửi lời chúc mừng năm mới tới các gia đình.
Đồng chí Võ Văn Thưởng mong muốn lãnh đạo tỉnh Đồng Nai tiếp tục chăm lo tốt hơn cho các gia đình chính sách, hộ nghèo đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất vui tươi đầm ấm.